Sau 3 ngày tranh tài sôi nổi, chiều nay tại nhà thi đấu quận Tây Hồ, Hà Nội đã diễn ra trận chung kết giải cầu lông học sinh sinh viên thành phố Hà Nội mở rộng tranh cúp báo Tuổi Trẻ Thủ đô lần thứ 6 năm.
Giải đấu thu hút gần 800 vận động viên nam nữ các lứa tuổi được chia làm 3 hệ là hệ nâng cao, hệ phong trào và hệ cán bộ, giáo viên và giảng viên.
Trong 3 ngày từ ngày 23 đến ngày 25 tháng 9 đã diễn ra các trận đấu sôi nổi, quyết liệt và đẹp mắt, để lại ấn tượng tốt cho khán giả.
Năm nay, giải đấu không chỉ dừng ở quy mô của thành phố Hà Nội mà còn mở rộng ra một số tỉnh thành lân cận, trở thành sân chơi cho các vận động viên cầu lông của cả nước.
Kết thúc giải đấu, ban tổ chức đã trao các giải nhất, nhì, ba cho các đội xuất sắc tại các hệ thi đấu. Cùng với đó, giải nhất toàn đoàn được trao cho đoàn Đại học Sư phạm Thể dục Thể thao.